Tiếp tục thông tin về vụ tai nạn nghiêm trọng xảy ra vào sáng nay tại đường Hồ Chí Minh.
Xã Ân Nghĩa, huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình giữa xe ô tô khách và ô tô tải.
Vụ tai nạn này đã khiến 14 người thương vong.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn, Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình đã cử đoàn công tác xuống hiện trường.
Nắm bắt tình hình, chỉ đạo công tác khắc phục vụ tai nạn.
Đồng thời xuống trung tâm y tế huyện Yên Thủy thăm hỏi và hỗ trợ nạn nhân.
Theo ông Bùi Văn Cửu, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Hòa Bình.
Sau khi nhận thông tin, Ban An toàn giao thông và các đơn vị chức năng tỉnh.
Đã kịp thời xuống hiện trường, nắm bắt tình hình, chỉ đạo công tác khắc phục vụ tai nạn.
Đồng thời xuống trung tâm y tế huyện Yên Thủy thăm hỏi những nạn nhân bị thương.
Và cũng đã hỗ trợ trước mắt cho mỗi nạn nhân tử vong là 5 triệu đồng.
Và 2 triệu đồng mỗi nạn nhân bị thương.
Trước đó vào lúc 2 giờ 30 phút ngày 21 tháng 8 trên đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua xã Ân Nghĩa, huyện Lạc Sơn đã xảy ra vụ tai nạn giữa hai xe ô tô khách.
Và xe ô tô tải làm 14 người tử vong.